Nên trong đêm qua nó đã gây mưa rất to ở một loạt các tỉnh như Lào Cai, Điện Biên hay Sơn La.
Mưa lớn khiến lũ trên các sông đang lên nhanh, dự báo lũ hạ lưu sông Bưởi, trung hạ lưu sông Mã, sông Cả tiếp tục lên.
Riêng lũ trên sông Thao tiếp tục lên nhanh.
Về thời tiết trong đêm nay tại Bắc Bộ, vùng xoáy thấp sẽ di chuyển hẳn sang khu vực Thượng Lào.
Vì thế mưa ở phía đông bắc bộ tiếp tục giảm thêm xuống chỉ còn diện giải rác và lượng mưa cũng không lớn, chỉ còn 5 cho tới 10 mm.
Trong khi ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, các tỉnh như Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên hay là phần phía Tây của tỉnh Sơn La.
Vẫn còn chịu tác động của vùng xoáy thấp nên còn có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa từ 30 cho tới 40 mm.
Vì thế, nguy cơ lũ quét và sạt lở đất ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay vẫn còn rất cao.
Sang ngày mai, Tây Bắc Bộ chỉ còn những cơn mưa rào và rông nhẹ, còn ở phía Đông Bắc Bộ trời sẽ chuyển nắng.
Vì thế nền nhiệt hầu khắp miền Bắc đều tăng nhanh.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ giữ mức nhiệt là 30 cho tới 31 độ, còn phía Đông Bắc Bộ sẽ giữ mức nhiệt là 31 cho tới 33 độ.
Không còn tác động của vùng xoáy thấp nên miền Trung sẽ đón ngày đầu tiên của chuỗi ngày nghỉ với tiết trời nắng giáo.
Tuy nhiên do Thanh Hóa và Nghệ An buổi sáng còn có mây nhiều và phải đến trưa chiều mới chuyển nắng.
Nên nhiệt độ ngày mai sẽ không cao, ở đây sẽ giữ mức nhiệt là.
32 cho tới 33 độ.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận trời lại có nắng từ khá sớm và cường độ nắng cũng mạnh.
Nên nhiệt độ suốt dọc từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ giữ mức nhiệt là 34 cho tới.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt ở mức cao là 35 cho tới 37 độ.
Ở phía Nam, Tây Nguyên và Nam Bộ đang có được những ngày nắng giáo.
Nguyên nhân là do gió mùa Tây Nam tạm thời gián đoạn.
Vì thế ở cả hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ trong đêm nay và cả ngày mai cũng chỉ có mưa một vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên tiếp tục duy trì ở ngưỡng là 29 ba mươi một độ.
Còn mức nhiệt ở Nam Bộ sẽ là 32 cho tới 34 độ.
Trên biển, ở huyện đảo Hoàng Sa thời tiết tốt, gió hướng đông nam cường độ yếu cấp 3, cấp 4, sóng biển thấp dưới 2 mét.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng Tây Nam mạnh chỉ ở mức cấp 4, cấp 5.
Mưa rông chưa có nên tầm nhìn xa rất thông thoáng.
Trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.